Chuẩn bị gì khi đi làm trở lại?
Thời gian tới, những người đã tiêm vaccine ngừa COVID-19 sẽ được tham gia dần vào các hoạt động xã hội.
Bình thường mới trong giai đoạn dịch bệnh lây nhiễm cộng đồng.
Nhưng đã được bảo vệ cơ bản bằng vaccine sẽ có nhiều khác biệt so với bình thường mới ngày xưa.
Khi số ca chỉ lẻ tẻ nhưng đa số người dân chưa được tiêm chủng.
Theo bác sĩ Trương Hữu Khanh, Bệnh viện Nhi đồng 1 Tp hcm, đi làm lại trong bình thường mới.
Ngoài thẻ xanh, thẻ vàng vaccine, cũng cần phải tuân thủ theo quy định của nơi mình đến làm việc.
Để người lao động thực hiện những điều đó, tất cả các cơ quan, đơn vị, công ty, xí nghiệp.
Khi hoạt động lại cũng phải chuẩn bị từ trước các phương án phù hợp.
Mục tiêu của việc phân vùng tiếp xúc này là để bảo vệ những người có nguy cơ, chưa tiêm đủ hai mũi.
Bên cạnh đó, các cơ quan, đơn vị cũng cần có hướng dẫn cụ thể cho khách hàng.
Người đến liên hệ công tác, ai tiêm chủng một mũi, hai mũi thì được làm gì, vào những phòng nào.
Phòng có bao nhiêu người?
Tất cả các hướng dẫn, quy định này nhằm mục tiêu chính là giảm bớt sự lây lan và bảo vệ những đối tượng nguy cơ.
Ngoài ra, các biện pháp phòng bệnh cơ bản không gây ảnh hưởng đến kinh tế vẫn nên được duy trì.
Khẩu trang, rửa tay, giữ môi trường thông thoáng.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19 sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Và quý vị hãy nhớ rằng trong hoàn cảnh này, cập nhật liên tục thông tin.
Lắng nghe cảnh báo từ Bộ Y tế và cơ quan chức năng để bảo vệ chính bạn và cộng đồng.
Để xây dựng và phát triển kênh, chúng tôi rất mong nhận được những ý kiến đóng góp của tất cả cộng đồng.
Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.